Tết Kỷ Hợi này là năm đầu tiên sau gần 10 năm lênh đênh trên sông nước.
Người dân xóm trài trên lòng hồ thủy điện Sê San 4 thuộc thôn 7, xã Ia Tơi, tỉnh Kon Tum đã được lên bờ đón Tết trong ngôi nhà mới.
Với người dân nơi đây thì năm nay Tết đã đến sớm hơn với họ.
Từ gần 10 năm nay, trên lòng hồ thủy điện Sê San 4, giáp ranh giữa hai xã Ia Tơi tỉnh Kon Tum và Ia O tỉnh Gia Lai.
Đã tự phát hình thành một làng trài gồm 29 hộ, 96 nhân khẩu từ các tỉnh miền Tây Nam Bộ, Thừa Thiên Huế đến mưu sinh bằng nghề đánh bắt cá.
Do không có hộ khẩu, không có tạm vắng tạm trú nên các hộ dân đến đây gặp rất nhiều khó khăn.
Trải qua gần 10 năm bám trụ trên dòng Sê San, cuộc sống của các hộ dân làng chài vẫn chỉ là con số 0.
Con cái thất học, cuộc sống lênh đênh theo dòng nước, tỉnh Con Tum đã tạo điều kiện cho tất cả 29 hộ dân được nhập khẩu.
Được cấp mỗi hộ 400 m hai đất thổ cư và hỗ trợ 50 triệu đồng trên một hộ để làm nhà.